Căn cứ kết quả điều tra xác định vào ngày 19 tháng 1 năm 2022, gia đình bà Đặng Thị Líu ở xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên làm cơm tất niên cuối năm.
Sau khi mọi người ra về, Đặng Tòn Sánh là con trai của bà Líu bỏ đi chơi, sau đó xảy ra cãi vã với mẹ.
Em trai Sánh là Đặng Tòn Pham vào can ngăn nên đã xảy ra xô xát. Sánh đã dùng dao chém vào tay và đầu khiến nạn nhân bị thương tích.
Quá trình làm việc, Sánh đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Cũng dùng dao đâm em ruột dẫn đến gây thương tích, một đối tượng vừa bị công an huyện Krông Năng của tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Đó là Trần Văn Lưu, chú tại huyện Crom Năng.
Theo kết quả điều tra ban đầu thì New cùng với em ruột là Trần Văn Lân tổ chức uống rượu tại nhà.
Mặc dù trước đó không có mâu thuẫn gì trên bàn nhậu nhưng do say rượu không làm chủ được nên New đã dùng dao đâm một nhát vào mạn sườn phải của nạn nhân.
Anh Lân được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nên may mắn qua khỏi, nhưng bị thương tích 54%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố bổ sung đối với Phùng Xuân Phong và khởi tố Võ Thị Thu Hà.
Về tội trốn thuế và tội mua bán trái phép hóa đơn, đồng thời khởi tố thêm 6 bị can về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Theo kết quả điều tra, Phùng Xuân Phong là giám đốc kiêm người đại diện pháp luật của công ty Thiên Triều, đóng tại phường Kỳ Long, thị xã Kỳ Anh.
Võ Thị Thu Hà làm kế toán trưởng.
Phong đã chỉ đạo Hà tìm đầu mối mua các hóa đơn đầu vào, đồng thời khi kê khai thuế giá trị gia tăng đầu vào sẽ giảm số thuế phải nộp.
Sau đó Hà đã trực tiếp liên hệ mua 20 hóa đơn giá trị gia tăng của ba công ty tại tỉnh Quảng Bình với tổng giá trị tiền hàng chưa thuế là hơn 7,6 tỷ đồng, tiền thuế giá trị gia tăng là hơn 765 triệu đồng.
Ngoài ra, Phong còn chỉ đạo kế toán nội bộ mua 15 số hóa đơn giá trị gia tăng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vạn Phát Nam Sơn với giá trị hàng hóa ghi trong hóa đơn là hơn 5,4 tỷ đồng, tiền thuế giá trị gia tăng hơn 544 triệu đồng.
Số hóa đơn nói trên đã được công ty Thiên Triều kê khai hợp thức hàng hóa mua vào của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Thiên Triều để trốn thuế số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Liên quan đến hành vi mua bán hóa đơn giá trị gia tăng trái phép xảy ra tại công ty Thiên Triều, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã khởi tố thêm 6 bị can khác cùng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chuyển sang một thông tin khác, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022, đó là vào ngày 7 và ngày 8 tháng 7.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 về cơ bản vẫn giữ ổn định như năm 2021.
Kỳ thi vẫn có 5 bài thi, trong đó có 3 bài độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và hai bài thi tổ hợp là khoa học tự nhiên gồm vật lý, hóa học, sinh học và khoa học xã hội gồm lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Trừ môn ngữ văn thi tự luận, đề các môn khác dưới dạng trắc nghiệm khách quan.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã yêu cầu các sở giáo dục đào tạo chuẩn bị sớm đầy đủ các điều kiện để tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Xây dựng các phương án đảm bảo an ninh an toàn và dự phòng để xử lý các rủi ro có thể xảy ra trong quá trình tổ chức thi.
Nhất là ứng phó với diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tăng cường chỉ đạo đổi mới phương pháp dạy học, đổi mới kiểm tra đánh giá thường xuyên và định kỳ ở trường phổ thông.
Theo định hướng đánh giá năng lực, bảo đảm sự đồng bộ và góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và các bạn, các đội bắt vật nuôi thả rông tại các phường xã trên địa bàn Hà Nội đã bắt đầu hoạt động sau khi Hà Nội ban hành kế hoạch thực hiện chương trình quốc gia phòng chống bệnh dại trên địa bàn thành phố giai đoạn 2021.
Việc triển khai và thành lập các đội bắt vật nuôi thả rông không chỉ phòng chống bệnh dại mà còn đảm bảo an toàn giao thông và vệ sinh môi trường đô thị.
Lâu nay, người dân trong khu phố này rất bức xúc, bực bội trước tình trạng chó mèo thả rông.
Phóng uế bừa bãi trong con ngõ nhỏ, vốn cũng đồng thời là sân chơi của trẻ nhỏ.
Bên cạnh đó, việc chó mèo thả rông như này còn gây mất an toàn giao thông, tiềm tàng nguy cơ bùng phát bệnh dại trong những ngày hè nắng nóng. Cũng khó chịu nên mình cũng nói to lên đấy là bây giờ chó mèo nhà ai mà như thế này. Tất cả mọi người trong cái khu này cũng thế thôi, ai cũng thấy bất bình như vậy, nhưng mà chưa ai lên tiếng để với cơ quan chức năng. Trên TV có phát rằng là có cái phố trong làng.
Thì tôi mới nghĩ rằng là có lẽ phố mình bây giờ là gọi là làng trong phố.
Vì buổi tối và buổi sáng là chó kêu rất nhiều, ảnh hưởng rất nhiều cho đến cái việc sinh hoạt của nhân dân.
Chưa kể là buổi sáng ấy là phải còn dọn phân nó ỉa dọc phố nữa cơ.
Có nhiều khi nó chạy lung tung ra là có khi là dễ gây ra, bởi vì những người đi xe máy không vững tay là rất là nguy hiểm.
Thời gian gần đây, để thực hiện chương trình quốc gia phòng chống bệnh dại trên địa bàn thủ đô giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Các đội bắt chó thả rông tại các phường xã Hà Nội bắt đầu hoạt động.
Các thành viên của đội trước khi làm nhiệm vụ đã được trang bị những kiến thức liên quan đến việc khống chế chó thả rông.
Sau khi khống chế được những chú chó này trong lồng sắt, các thành viên trong đội sẽ thông tin với chủ của những động vật này.
Bằng việc phổ biến các quy định liên quan đến việc nhận lại chó sau khi bị bắt.
Chủ chó nếu mà đến phường làm việc thì mỗi một con chó mà thả rông như vậy thì phải.
Phạt 1,5 triệu và kèm theo phải mang cái giấy chứng nhận đã tiêm chủng.
Nếu không có giấy đó thì chúng tôi phạt thêm 1,5 triệu nữa là 3 triệu.
Thế ngoài ra thì mà trong thời gian 48 tiếng mà không có chủ đến nhận ấy, thì chúng tôi sẽ đưa các cái con chó này về các cái nơi chăm sóc động vật.
Thời gian đầu thì chúng tôi bắt được nhiều.
Thế nhưng mà gần đây vì cái công tác tuyên truyền thế là người dân người ta cũng nhận thức được.
Giảm phải tới 8 90% đấy.
Chúng tôi đi như này có tính chất là cũng tuyên truyền vận động người ta là chính thôi.
Chứ còn bây giờ người ta cũng có ý thức, người ta không thả chó ra ngoài đường nữa.
Dù gặp vô vàn khó khăn, nhưng công việc của các thành viên đội bắt chó thả rông đang đem lại những tín hiệu tích cực.
Trong việc bảo vệ an toàn sức khỏe, tính mạng cho nhân dân và đảm bảo vệ sinh môi trường trên địa bàn.
An ninh 24 giờ sẽ tiếp tục với những tin tức trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
24 trên 7. Mở đầu là một số cập nhật về an ninh trật tự đáng chú ý.
Ngày 19 tháng 4, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 7, phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Đang điều tra làm rõ vụ lật xe container trên cao tốc tp hcm Trung Lương.
Trước đó khoảng 5 giờ cùng ngày, năm tài xế khoảng 40 tuổi điều khiển xe đầu kéo biển kiểm soát 50H206.
Kéo theo rơ móc biển số 51R 40407 lưu thông trên đường cao tốc tp hcm Trung Lương.
Theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Tiền Giang.
Khi đến đoạn km 32 thuộc địa bàn xã Bình Thạnh, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Thì bất ngờ tông giải phân cách rồi bị lật chắn ngang đường dưới chân cầu vượt.
Vụ tai nạn khiến xe container bị hư hỏng, tài xế bị thương nhẹ.
Trưa cùng ngày, tình hình giao thông qua khu vực mới ổn định trở lại.
Liên quan đến vụ việc một thanh niên đánh lừa ba trẻ nhỏ để vào nhà dân lấy trộm tài sản.
Bị camera ghi lại và lan truyền trên mạng xã hội gây bức xúc.
Thì công an phường 11 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiếp nhận tin trình báo mất tài sản của nạn nhân.
Lập và chuyển toàn bộ hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Vụ việc xảy ra tại một căn nhà nằm trên đường Tái Thiết, phường 11, quận Tân Bình, tp hcm.
Chủ căn nhà trên cho biết trước đó vào sáng ngày 16 tháng 4, có con gái và hai cháu của anh chơi trong nhà.
Đối tượng đã lừa bọn trẻ kia vào nhà ngồi chờ, sau đó lấy đi chiếc điện thoại di động.
Chủ nhà cho biết hiện đã trình báo vụ việc tới công an phường 11 quận Tân Bình.
Liên quan vụ việc, công an phường 11 đã tiếp nhận tin trình báo mất tài sản của nạn nhân.
Công an phường đã lập hồ sơ lấy lời khai nạn nhân, chuyển toàn bộ hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Cũng trong ngày 19 tháng 4, Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã tiếp nhận đối tượng Nguyễn Nam Thuận, 18 tuổi.
Quê tỉnh Cà Mau cùng tăng vật từ công an huyện Nhân Trạch để điều tra làm rõ hành vi giết người cướp tài sản.
Là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài và trả nợ, Thuận đã lên một kế hoạch táo bạo.
Lên mạng đặt hàng hóa có giá trị lớn rồi ra tay cướp tài sản.
Ngày 9 tháng 4, Thuận vào trang mua bán hàng trực tuyến công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận ở quận 10 thành phố Hồ Chí Minh.
Để đặt mua một nhẫn kim cương có giá trị hơn 95 triệu đồng.
Thỏa thuận hình thức nhận hàng thanh toán trực tiếp để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Chiều ngày 12 tháng 4, anh Nguyễn Trọng Liên, 46 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Đức Lợi, 25 tuổi.
Quê tỉnh Bình Định đi giao hàng cho Thuận.
Nhưng đối tượng luôn thay đổi địa điểm giao hàng và hẹn tại điểm vắng ở hẻm sân bóng đá xã Phước Thiền.
Sau khi gặp nhau, Thuận được xem hàng đã mua.
Lợi dụng lúc anh Lợi và anh Liên không để ý, y đã rút con dao giấu trong túi quần.
Đâm một nhát vào cổ anh Lợi để cướp hàng.
Trong lúc hai bên giằng co thì lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch có mặt khống chế đối tượng cùng hung khí gây án.
Trong ngày 19 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử phúc thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Phạm Giang Sang, 31 tuổi, ngụ ấp Trạm, xã Phước Hưng, huyện Trà Cú về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h ngày 29 tháng 8 năm 2021, lợi dụng sơ hở của bị hại, Phạm Giang Sang.
Thực hiện hành vi trộm một máy tính xách tay ở ấp Trạm, xã Phước Hưng, sau đó giấu vào người và đi tìm nơi tiêu thụ.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh Covid-19 ở xã Ngãi Hùng, huyện Tiểu Cần, Sang không chấp hành yêu cầu kiểm tra giấy tờ mà bỏ chạy.
Nghi vấn đối tượng thực hiện hành vi phạm tội, lực lượng công an tại chốt tiến hành truy đuổi.
Trong lúc chạy trốn, Sang bỏ lại xe mô tô, lội qua một con sông gần đó và ném chiếc laptop vừa trộm được xuống sông.
Ngay sau đó Sang bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Vào ngày 28 tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân huyện Trà Cú mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên án bị cáo Phạm Giang Sang 3 năm 6 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Bị cáo Phạm Giang Sang làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận định bị cáo Phạm Giang Sang trước đó đã có 5 lần bị kết án về tội danh trộm cắp tài sản và chưa được xóa án tích thì lại tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Hành vi của bị cáo mang tính tái phạm nguy hiểm, thể hiện sự xem thường pháp luật, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Mặc dù làm đơn kháng cáo, nhưng Phạm Giang Sang không nêu được căn cứ đề nghị giảm nhẹ hình phạt.
Căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội và các tình tiết liên quan.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên y án sơ thẩm 3 năm 6 tháng tù giam đối với bị cáo Phạm Giang Sang.
Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phát hiện bắt giữ 10 đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng.
Qua tin tố giác của người dân, chiều ngày 18 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp Công an huyện Chợ Gạo cùng Công an xã Phú Kiết.
Bắt quả tang 10 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng ăn thua bằng tiền.
Tại hộ của bà Đinh Thị Tám, sinh năm 1930, ngụ ấp Phú Khương C, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một TV, một laptop, 5 cửa sắt, nhiều công cụ dùng để phục vụ cho việc đá gà, 8 điện thoại di động, 7 xe mô tô và gần 60 triệu đồng tiền mặt.
Tụ điểm đá gà qua mạng trên do hai đối tượng Phạm Thành Đẹp, sinh năm 1983, ngụ ấp Phú Khương A, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo.
Và đối tượng Phạm Văn Cường, sinh năm 1994, ngụ ấp Phú Khương C, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo tổ chức.
Đối tượng cùng tan vật được bàn giao cho công an huyện Chợ Gạo thủ lý để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.

Các đối tượng trộm cắp cướp giật xe máy không chỉ thực hiện hành vi tiêu thụ xe gian.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận mà còn mở rộng tiêu thụ qua đường biên giới.
Khiến cho việc thu hồi tài sản bị mất gặp nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt băng nhóm gây ra hai vụ cướp trên địa bàn.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 4, các đối tượng trong nhóm gồm Đạt, Duy, Trung, Bình và Khang đi cướp tài sản.
Thấy đôi nam nữ ngồi trên xe máy tại công viên quận Bình Tân, nhóm này xông vào cướp xe máy rồi mang bán được 6 triệu đồng.
Tiếp đó tối ngày 13 tháng 4, Trung cùng nhóm bạn ăn nhậu tại quán bia trên đường Hồ Học Lãm.
Phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân và xảy ra mâu thuẫn cự cãi với hai người ngồi bàn kế bên.
Sau đó nhóm Trung về phòng trọ mang nhiều cây ba chĩa quay lại quán tấn công gây thương tích.
Rồi cướp luôn xe máy của nạn nhân.
Liên quan đến vụ án, Công an quận Bình Tân cũng giữ 5 người khác để điều tra hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trong đó một số tăng vật đem bán qua biên giới. Về vật chứng của hai vụ cướp thì vụ thứ nhất thì đã truy xét được đến các đối tượng tiêu thụ và xe đó hiện nay là đã bán qua biên giới. Chiếc thứ hai thì đã thu giữ được cái vật chứng. Thì sau khi
Thu giữ vật chứng thì phát hiện được là biển số thật thì đã được tháo ra và bỏ trong cốp xe, và đối tượng đang sử dụng chiếc xe đó là đã thay đổi cái biển số xe giả.
Cái đặc trưng mà ban đầu của xe thì nó đã bị thay đổi, sau khi mình thu hồi nó đã bị thay đổi.
Đây không phải là vụ đầu tiên mà công an phát hiện xe gian đã tiêu thụ qua biên giới.
Trước đó vào đầu tháng 4 năm 2022, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá thành công.
Hai đường dây trộm cắp và tiêu thụ xe gian qua biên giới với quy mô khủng trên địa bàn.
Mục tiêu của các đối tượng là xe máy đắt tiền dựng trước nhà dân.
Cửa hàng tiện lợi.
Không người trông coi.
Và nếu bị phát hiện truy đuổi sẽ manh động chống trả.
Đối tượng tiêu thụ hiện nay là có sự đầu tư rất là lớn.
Vì cái lợi nhuận của tài sản, nhiều xe thì ở trong cốp xe nó có tài sản, có tiền của chủ sở hữu.
Cho nên các đối tượng trang bị công cụ và cái thiết bị rất là hiện đại.
Ngày càng tinh vi.
Qua đấu tranh truy xét, thu giữ nhiều công cụ hỗ trợ để thực hiện hành vi trộm cướp.
Lực lượng công an nhận định, sau khi thực hiện hàng chục vụ cướp.
Các đối tượng thu gom xe gian từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh đem qua biên giới bán kiếm lời.
Trong đó có một số xe không bán qua tay nhiều người mà bán thẳng xe qua nước bạn sau khi mua.
Nên việc thu hồi tài sản bị mất hiện gặp rất nhiều khó khăn.
Trước sự khó khăn trong việc ngăn chặn các đối tượng tiêu thụ.
Tôi nhận thấy là cần phải phối hợp với các ban ngành đoàn thể và các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là lực lượng bộ đội biên phòng.
Thường xuyên tuần tra để ngăn chặn các đối tượng có thể là tẩu tán tài sản từ Việt Nam qua các nước.
Công an tp hcm đang thực hiện cao điểm đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức sẽ tăng cường hoạt động tuần tra kiểm soát.
Và phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ kịp thời phát hiện bắt giữ các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật.
Từ đó mở rộng điều tra truy xét các hành vi liên quan đến việc tiêu thụ tài sản sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào giai đoạn phục hồi phát triển kinh tế từ cuối năm 2020.
Nhưng đến nay, rất đông người dân là đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ Covid-19.
Theo nghị quyết 97 của Hội đồng Nhân dân thành phố vẫn chưa nhận được.
Đây là vấn đề mà các quận huyện và thành phố Thủ Đức đã kiến nghị với Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi giám sát về việc triển khai công tác phòng chống dịch và các chính sách hỗ trợ Covid-19.
Sở Tài chính tp hcm cho biết, trong tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Các đơn vị dự toán kinh phí cho công tác phòng chống dịch và hỗ trợ người dân dự kiến với số tiền rất cao.
Con số lại liên tục thay đổi nên thành phố phải sắp xếp thứ tự ưu tiên.
Các nhiệm vụ cấp bách điều trị ca giảm tử vong.
Trong năm 2021, sau khi sử dụng hết nguồn dự phòng ngân sách năm.
Ngành tài chính rà soát các nguồn lực đã được tích lũy từ nhiều năm trước.
Nhưng chỉ cân đối được hơn 18.000 tỷ đồng, thiếu hơn 15.000 tỷ đồng.
Liên quan chính sách đặc thù hỗ trợ lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch Covid-19 theo nghị quyết 12 năm 2021.
Và các công văn hướng dẫn triển khai, ông Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
108 người với số tiền 476 tỷ đồng.
Có khoảng 4,2% người chưa nhận hỗ trợ vì một số nhân viên y tế mới được điều động.
Đến luân phiên cho lực lượng y tế đang rà soát bổ sung.
Qua nắm bắt một số vấn đề tồn tại trong việc chi hỗ trợ từ các địa phương.
Sở Y tế đề nghị hỗ trợ cho lực lượng tình nguyện viên không có chuyên môn y tế.
Điều này chưa được quy định tại nghị quyết 12.
Lực lượng tình nguyện viên của thành phố huy động cũng như là Bộ Y tế huy động.
Thì mức chi tại chỉ quy định với tình nguyện viên có chuyên môn y tế, nhưng thực tế.
Thì các tình nguyện viên này là làm công việc cũng rất là khó khăn, rất là nhiều cái vất vả.
Do đó cũng đã đề nghị các đối tượng này được hưởng mức giống như là sinh viên y khoa.
Tham gia công tác phòng chống dịch.
Thứ hai nữa là chi bổ sung cho các thành viên là ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp.
Nếu chưa được hưởng chế độ này ở các vị trí công việc khác.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp hcm, riêng gói hỗ trợ đợt 3.
Theo nghị quyết 97, tp hcm đã hỗ trợ cho hơn 6,5 triệu người với hơn 6.500 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tính đến ngày 13 tháng 4 năm 2022, vẫn còn 3 quận huyện chưa hoàn tất chi hỗ trợ gói đợt 3 gồm.
Huyện Củ Chi có tỷ lệ chi trả đạt 76%, quận Bình Tân có tỷ lệ chi trả đạt 56%.
Huyện Bình Chánh có tỷ lệ chi trả đạt 41% do thiếu kinh phí.
Ổn định tình hình.
Người lao động tại các doanh nghiệp thì quận cũng đề xuất là sớm cấp kinh phí để quận chi hỗ trợ cho các trường hợp này.
Đối với các trường hợp chi hỗ trợ tiền ăn cho các F0, F1 mà đang cách ly tại nhà.
Vừa rồi quận cũng đã duyệt chi 16.981 người, nhưng mà hiện nay thì quận cũng chưa chi, đang chờ phân bổ kinh phí.
Bình Chánh cũng đã có ứng kinh phí là tổng số tiền 352 tỷ 200 triệu đồng. Số tờ nói.
Số tròn thì cũng kính đề xuất Hội đồng nhân dân thành phố tiếp tục có cái quan tâm cùng với Ủy ban nhân dân thành phố để làm sao.
Có cái bổ sung kinh phí về cho huyện để huyện có kinh phí để thực hiện trong công tác chi trả các cái gói hỗ trợ.
Qua nắm bắt nguyện vọng và đề xuất của các quận quyện sở ngành.
Trưởng ban văn hóa xã hội Hội đồng Nhân dân tp hcm đề nghị các quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Ra soát lại các đối tượng thụ hưởng, nhu cầu kinh phí liên quan các chính sách hỗ trợ covid mười chín.
Để trình Sở Lao động Thương binh Xã hội tp hcm.
Đồng thời đề nghị các sở kịp thời tham mưu hoặc tham mưu liên tịch cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Yêu cầu Sở Y tế khẩn trương thống kê số lượng lực lượng gián tiếp tham gia phòng chống dịch Covid-19 còn sót.
Để tham mưu cho lãnh đạo tp hcm nhằm có hướng giải quyết.